Trong những ngày vừa qua, rất nhiều địa phương đã ghi nhận được các kết quả tích cực.
Và kịp thời điều chỉnh phương án phòng chống dịch một cách linh hoạt.
Vào tối ngày 28 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành các quy định hướng dẫn mới.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Bắt đầu từ giờ ngày 30 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Thành phố cho phép một số lĩnh vực được mở cửa trở lại như cắt tóc, hội họp.
Hoạt động tín ngưỡng, tập thể dục thể thao, tắm biển, các khách sạn, cơ sở lưu trú được đón khách.
Với điều kiện là tuân thủ các quy định cụ thể về phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra, Ubnd tp vẫn quyết định tiếp tục tạm dừng các hoạt động của các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, trừ những cơ sở cắt tóc gội đầu.
Karaoke, massage, quán bar, vũ trường, dạp phim, casino.
Hoạt động vận chuyển hành khách liên tỉnh vẫn bị cấm.